Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã tham dự lễ tuyên dương khen thưởng các điển hình tiên tiến.
Nhà giáo mẫu mực tiêu biểu của ngành giáo dục và đào tạo của thủ đô Hà Nội năm 2020 nhằm tôn vinh, ghi nhận và biểu dương những thành tích xuất sắc.
Của các tập thể cá nhân trong phong trào thi đua dạy tốt, học tốt.
Đánh giá cao những thành tựu của ngành giáo dục và đào tạo thủ đô, lãnh đạo thành phố Hà Nội đề nghị các nhà giáo.
Cần tiếp tục trau dồi trình độ chuyên môn, đạo đức nghề để luôn là tấm gương sáng cho học sinh noi theo.
Cùng với đó, tiếp tục quan tâm phát triển đội ngũ nhà giáo và cán bộ quản lý giáo dục để bảo đảm các điều kiện tốt nhất cho sự nghiệp giáo dục và đào tạo thủ đô.
Tại buổi lễ, Hội đồng thi đua khen thưởng ngành giáo dục Hà Nội đã trao tặng danh hiệu thi đua cho các tập thể và cá nhân.